Tại Hà Nội, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị cán bộ toàn quốc học tập quán triệt triển khai thực hiện các nội dung Hội nghị Trung ương 8 khóa 12.
Theo hình thức trực tuyến tại điểm cầu chính ở Hà Nội, cùng 74 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố và các cơ quan trung ương.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ và các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, các đảng ủy khối trung ương và các địa phương trên cả nước qua các điểm cầu trực tuyến.
Hội nghị cán bộ toàn quốc học tập quán triệt triển khai thực hiện các nội dung Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 của Đảng nhằm cung cấp những luận cứ khoa học và thực tiễn cho lãnh đạo các cơ quan trung ương và địa phương nắm vững những nội dung cơ bản của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12.
Vận dụng các mục tiêu, quan điểm, nhiệm vụ, giải pháp để xây dựng chương trình, kế hoạch hành động của cơ quan, đơn vị, tuyên truyền sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, tạo ra sự thống nhất cao về nhận thức và hành động.
Các nội dung của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 của Đảng vào cuộc sống.
Hội nghị tổ chức quán triệt 4 chuyên đề gồm kết luận về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách năm 2019, quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, thông báo một số vấn đề về công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ.
Nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2050.